Trong sự kiện Liên hoan ẩm thực quốc tế Hội An lần thứ hai được diễn ra vào tháng 3 này, Hiệp hội Đầu bếp Quốc tế sẽ trao giấy chứng nhận Hội An, thủ phủ ẩm thực của Việt Nam cho chính quyền địa phương.
Chứng nhận này là sự khẳng định thương hiệu hình ảnh văn hóa du lịch của thành phố Hội An đến du khách trong và ngoài nước.
Liên hoan ẩm thực quốc tế Hội An lần thứ hai được Hội An đăng cai tổ chức sẽ chính thức diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 3 với sự tham gia của 12 đầu bếp lừng danh thuộc Hiệp hội Đầu bếp Quốc tế.
Xuyên suốt những ngày diễn ra sự kiện, các đầu bếp sẽ trổ tài chế biến món ăn tại 12 quầy hàng trong phố cổ từ nguồn nguyên liệu chính do thành phố Hội An cung cấp.
Đặc biệt trong đêm khai mạc, Chủ tịch Hiệp hội Đầu bếp Quốc tế, ông Thomas Andias Guller sẽ trao giấy chứng nhận.
Hội An, thủ phủ ẩm thực của Việt Nam cho chính quyền địa phương.
Theo ban tổ chức, sự kiện là dịp để tăng cường quảng bá, khẳng định thương hiệu, hình ảnh văn hóa du lịch của thành phố Hội An đến du khách trong và ngoài nước.
Đồng thời tạo cơ hội để các đầu bếp địa phương giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với các chuyên gia ẩm thực hàng đầu thế giới.